Dù sở hữu nhiều lợi thế để phát triển, nhưng vận tải đường thủy mới chỉ đạt mức 18% thị phần vận tải hàng hóa toàn ngành giao thông vận tải.
Vốn ngân sách đầu tư cho đường thủy chỉ đạt 2% toàn ngành và trông chờ chủ yếu vào xã hội hóa đầu tư hạ tầng.
Tuy nhiên, cho đến nay các dự án này vẫn còn gặp nhiều khó khăn trong tiến độ.
Đây là cảnh cha con anh Trần Thanh Sử, chủ một chiếc xà lan khi lưu thông qua cầu Bình Lợi, thành phố Hồ Chí Minh.
Cha con anh phải hạ cả cabin buồng lái xuống như thế này mới có thể đi qua gầm cầu.
Độ cao tính không của cầu Bình Lợi chỉ 1,5 mét và trở thành rào cản theo đúng nghĩa đen.
Cản trở vận tải thủy từ trước tới nay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Nơi được xem là chân hàng nhộn nhịp nhất của các khu công nghiệp lớn của hai địa phương này.
Nước nó lớn quá, mình qua cầu không được thì mình phải đậu lại. Nó đợi nước nó sát mình mới qua được.
Mỗi lần qua là phải hạ cái mui xuống, phải canh qua lọt mình mới được qua.
Gần 2 năm qua, cầu Bình Lợi mới được triển khai thi công để nâng độ cao tĩnh không lên hơn 7 mét.
Nhằm giúp các xà lan chở container có thể đi qua để kết nối vận tải thủy từ cụm cảng Cái Mép Thị Vải.
và cảng Cát Lái đi lên các cảng thủy nội địa ở Bình Dương dễ dàng.
Lẽ ra cầu Bình Lợi đã hoàn thành.
Nhưng đến nay vẫn còn dở dang như thế này.
Kinh phí để đầu tư mà nâng cấp cái cầu Bình Lợi thì hiện nay lại gần như không có.
Nên là trước đây Bộ trưởng cũng đã BOT cái khu vực cầu Bình Lợi.
Thì nếu mà tính không có dự kiến là đúng ra là cuối năm nay thì là hoàn thành.
Thế tuy nhiên thì tiến độ có chậm.
Đây là tuyến thủy nội địa sông Đào Hạ Lý trong khu vực Hải Phòng, Thái Bình.
Dù rất thuận lợi cho vận tải thủy, thế nhưng với hàng loạt cầu bắc qua sông.
Có tĩnh không thấp đã không cho phép nhiều tàu thuyền qua lại bởi sự an toàn.
Hàng loạt cây cầu khác đang nằm trong các dự án nâng độ cao tĩnh không.
Để khơi thông đường thủy.
Phía Bắc như cầu Đuống, các cầu thuộc phía tỉnh Phú Thọ vẫn chưa thể được triển khai.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân, việc sửa chữa nâng cấp này.
Còn phải phụ thuộc rất nhiều vào các quy hoạch đường thủy ở địa phương.
Tuy nhiên đến nay, trong số 63 tỉnh thành mới chỉ có 15 tỉnh quy hoạch đường thủy nội địa.